Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng ngày hôm qua cho biết đơn vị vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Triệt phá hai đường dây cho vay lãi nặng hoạt động tại Đà Nẵng và nhiều tỉnh miền Trung, bắt giữ 9 đối tượng.
Đối tượng cầm đầu đường dây cho vay lãi nặng thứ nhất là Nguyễn Thành Thái, sinh năm 1989, trú thành phố Hồ Chí Minh.
Thái là người cung cấp tiền cho vay và tạo ra các app cho vay trên không gian mạng, sau đó phân ra nhiều tài khoản con giao cho đàn em quản lý.
Để che giấu hành tung, Thái từ thành phố Hồ Chí Minh xuống quê vợ tại Sóc Trăng để ở.
Việc tổ chức cho vay và thu tiền tại các tỉnh miền Trung, Thái giao cho đàn em là Đỗ Hồng Sơn, sinh năm 1998, Trần Văn Uy, sinh năm 2001 và Trần Văn Hiếu, sinh năm 1991, cùng quê huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Ba đối tượng này thuê các phòng trọ.
Căn hộ tại Đà Nẵng để ở và sử dụng nhiều phương thức tiếp cận cho rất nhiều người vay tiền với lãi suất ngất ngưỡng từ 280 đến 400% một năm.
Những trường hợp chậm trả tiền, các đối tượng dùng mọi thủ đoạn để uy hiếp.
Qua khám xét các địa điểm, cơ quan công an đã thu giữ nhiều chứng cứ, tài liệu liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng của các đối tượng, trong đó có hàng trăm hồ sơ vay vốn của các cá nhân.
Kết quả đấu tranh bước đầu xác định từ tháng 7 năm 2022 đến nay, nhóm đối tượng do Nguyễn Thành Thái cầm đầu đã cho 345 người trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam vay với 1.435 lượt, tổng số tiền cho vay hơn 10 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 2 tỷ đồng.
Từ tháng 7 năm rồi em làm tới hôm nay là được 7 tháng. Ra đây hoạt động với phương thức là rải tờ rơi và chạy Facebook.
Lãi suất là khoảng 20.
kết quả đấu tranh bước đầu xác định từ tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai đến nay nhóm đối tượng do nguyễn thành thái cầm đầu đã cho ba trăm bốn mươi năm người trên địa bàn thành phố đà nẵng từ quảng nam vay với một bốn trăm ba mươi năm lượt thu lợi bất chính gần hai tỷ đồng
Trú Ba Đình, Hà Nội và Nguyễn Duy Anh, sinh năm 1987, trú quận Thanh Xuân, Hà Nội. Trong đó Khánh là đối tượng chủ mưu cầm đầu, hoạt động với phương thức thủ đoạn tương tự như đường dây của Nguyễn Thành Thái. Cơ quan công an xác định đường dây này đã cho hơn 200 người trên địa bàn Đà.

Là nơi nhóm đối tượng trong đường dây của Nguyễn Thành Thái cất giấu hồ sơ vay vốn.
Của những khách hàng trên địa bàn tỉnh.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.